Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nhà vua Nhật Bản Akihito và Hoàng hậu đã tới thủ đô Hà Nội.
Tiến hành chuyến thăm cấp nhà nước lần đầu tới Việt Nam từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 5 tháng 3.
Sáng nay ngày 1 tháng 3, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chủ trì lễ đón chính thức nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản.
Nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản là biểu tượng cao quý của đất nước và khối đoàn kết toàn dân Nhật Bản.
Nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản chỉ thực hiện các chuyến thăm nhân dịp kỷ niệm đặc biệt đối với các đối tác có quan hệ thân thiết với Nhật Bản.
Tại lễ đón chính thức, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định nhà nước và nhân dân Việt Nam hết sức vui mừng.
Trân trọng hoan nghênh nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản đến thăm Việt Nam lần đầu tiên.
Chủ tịch nước tin tưởng chuyến thăm của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản sẽ đặt mốc son lịch sử và mở ra một chương mới.
Trong quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật Bản, góp phần thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện với Nhật Bản.
Tạo điều kiện để mở rộng, tăng cường quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản trên tất cả các lĩnh vực, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Trong chương trình chuyến thăm, nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản sẽ dự tiệc trà do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chủ trì.
Ngoài ra còn có cuộc hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.